Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều nay ngày 9 tháng 2.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về phản ứng của Việt Nam khi ngân hàng Trung Quốc mở chi nhánh.
Tại cái gọi là thành phố Tam Sa, tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình cho biết.
Như chúng tôi đã nhiều lần khẳng định thì Việt Nam có chủ quyền không thể tranh cãi.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Và vì vậy, mọi việc làm của nước ngoài trong khu vực này.
Nếu có trong khu vực này thì mà không có sự cho phép của Việt Nam thì đều là không hợp pháp.
Và cũng không thay đổi được thực tế là Việt Nam có đầy đủ chủ quyền đối với khu vực này.